Tin quốc tế, liên quan đến vụ bạo loạn sân cỏ ở Indonesia vào cuối tuần qua.
Cơ quan chức năng của nước này cho biết sẽ bồi thường 50 triệu rupiah, tương đương với 3.268 đô la Mỹ.
Cho gia đình các nạn nhân thiệt mạng. Khoản tiền này dự kiến sẽ giải ngân trong 1 hoặc 2 ngày tới.
Sự việc đau buồn xảy ra sau khi trận thi đấu giữa hai đội Arema và Persebaya Surabaya kết thúc.
Vào tối ngày 1 tháng 10 với tỷ số 2-3. Do thất vọng vì đội nhà thua cuộc, các cổ động viên của Arema.
Đã lao vào sân đe dọa các cầu thủ, buộc cảnh sát phải sử dụng đến đạn hơi cay để kiểm soát tình hình.
Dẫn đến hiện tượng dẫm đạp khiến 125 người thiệt mạng và 323 người khác bị thương.
Trong số những người thiệt mạng có 32 trẻ em và thanh thiếu niên, bao gồm cả những em chỉ 3 đến 4 tuổi.
Bộ trưởng An ninh Indonesia cho biết nước này sẽ thành lập một nhóm điều tra độc lập để làm rõ nguyên nhân.
Cũng như xử lý những đối tượng gây ra thảm kịch Sơn Cỏ.
Trong ngày hôm qua, giới chức và cầu thủ của câu lạc bộ Arema đã đến đặt vòng hoa.
Trước sân vận động Kanjuruhan, đồng thời gửi lời chia buồn đến gia đình các nạn nhân trong vụ bạo loạn.